Thực hiện kế hoạch dự án phòng chống ung thư năm 2019, toàn tỉnh Bắc Giang ước tính sẽ có khoảng 9.000 người được khám sàng lọc phát hiện sớm ung thư.
Theo đó, có 30 xã trong tỉnh sẽ được tổ chức triển khai, dự kiến sẽ khám trung bình cho 300 người một xã, đối tượng từ 35 tuổi trở lên.
Nội dung khám sàng lọc phát hiện sớm ung thư khoang miệng và ung thư vú, thời gian tiến hành từ nay đến tháng 12 năm 2019.
Việc tổ chức khám sàng lọc ung thư nhằm nâng cao nhận thức và tăng cường hưởng ứng của người dân trong công tác phòng chống bệnh ung thư.
Đồng thời qua việc thăm khám sẽ phát hiện sớm và điều trị kịp thời các bệnh ung thư khoang miệng, ung thư vú, góp phần cải thiện sức khỏe cho người dân tại các xã được triển khai.